Tại Quảng Bình, tình trạng người dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động đang có diễn biến phức tạp.
Nhiều đối tượng mang danh cò xuất khẩu lao động đã lợi dụng tâm lý mong muốn được đổi đời của nhiều người dân.
Rồi tổ chức đưa sang Trung Quốc lao động bất hợp pháp, từ đó dẫn tới nhiều hệ lụy khó lường.
Ghi nhận của phóng viên Truyền hình Nhân dân.
Đây là thành quả bao nhiêu năm lao động tại nước ngoài của gia đình chị Nguyễn Thị Nhung, xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch.
Kinh tế có khá giả hơn so với trước, nhưng cái giá phải trả đối với gia đình chị là quá lớn.
Khi chính người chồng của chị là nạn nhân rất đáng thương tâm của một trong số những lao động trái phép tại Trung Quốc.
Mỗi cái đều mình cũng không biết trước được điều gì thì nói chung là đi thì rủi ro quá thì nghĩ lại là.
Thì vừa là gia đình vừa là bản thân em thì nói chung là thì biết được là đi cái đường đó thì nó không an toàn.
tại địa bàn huyện bố trạch nguyễn thị nhung xã hoàng trạch huyện bố trạch
Huyện Bố Trạch, tình trạng người dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để lao động bất hợp pháp ngày càng diễn biến phức tạp.
Trong thời gian từ năm 2014 đến nay, huyện Bố Trạch đã tiếp nhận số công dân bị phía Trung Quốc trục xuất về nước hơn 600 trường hợp.
Có 14 trường hợp chết không rõ nguyên nhân và nhiều trường hợp gia đình có người thân bị phía Trung Quốc bắt giữ đòi tiền chuộc mới được trao trả.
Mới đây, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn khoảng 50 người.
Đang trên đường ra thành phố Móng Cái, Quảng Ninh để xuất cảnh sang Trung Quốc trái phép.
Cán bộ công an đã thuyết phục được hơn 40 người trở về địa phương và làm rõ đối tượng Phạm Văn Thắng, 47 tuổi.
Trú tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, có dấu hiệu tổ chức cho 5 người xuất khẩu lao động sang Trung Quốc trái phép.
Tình hình đó vẫn xảy ra phức tạp thì do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Thì cái thứ nhất là do người dân là thiếu công ăn việc làm.
Cái thứ hai nữa là nhận thức về pháp luật của người dân là chưa cao.
Do đó là vẫn là do hám lợi nên một số cái đối tượng xấu đã lợi dụng, dụ dỗ, lôi kéo bà con qua lao động phía Trung Quốc trái phép.
Từ tình hình trên, từ những năm 25 đến nay thì công an huyện Bố Trạch cũng đã bắt giữ được là 8 vụ.
Và trên 10 đối tượng tổ chức cho hàng trăm người xuất cảnh sang Trung Quốc trái phép.
Đã chuyển an ninh điều tra, xử lý điều tra theo thẩm quyền, vận động hàng trăm người dân trở về địa phương lao động.
Làm ăn chân chính.
Và có các cái nếu như đi nước ngoài thì phải có cái làm thủ tục giấy tờ cần thiết.
Nhu cầu lao động tìm kiếm việc làm tăng thu nhập là hết sức chính đáng.
Nhưng với nhận thức chưa đầy đủ, bị lôi kéo của những kẻ xấu cùng với giấc mơ đổi đời, vô tình.
Người dân, người lao động đang bỏ qua đi những cơ hội tìm kiếm việc làm hợp pháp.
Tại các trung tâm dịch vụ có uy tín, để rồi chọn con đường xuất cảnh trái phép với nhiều rủi ro.
Gây ra những hệ lụy đáng lo ngại cho gia đình mình và xã hội.